Trong những ngày qua, trên địa bàn tỉnh Cà Mau liên tiếp xảy ra nhiều điểm nóng về sạt lở ven sông.
Khiến hàng chục hộ dân lâm vào tình cảnh khốn đốn.
Đây là hiện trường một đoạn sạt lở ven sông xảy ra vào ngày 30 tháng 5 vừa qua.
Nằm ở khu vực khóm 8, thị trấn Nam Căn, huyện Nam Căn, tỉnh Cà Mau.
Ngay khi phát hiện nền nhà có dấu hiệu bất thường, nhiều người dân đã chạy ra khỏi nhà.
Hiện trên địa bàn huyện có 16 căn nhà bị sụt lún, hư hỏng và làm ảnh hưởng đến ít nhất 9 căn nhà khác của những hộ liền kề.
Bà con hoang mang lắm. Cho nên thì tôi đại diện cho huyện Nam Căn.
Có ý kiến là kiến nghị lên Ủy ban tỉnh, ở trung ương cấp thẩm quyền đó.
Giúp đỡ cho dân vùng mé sông này làm thí dụ làm bờ kè hay là tạo điều kiện cái nào đó.
Cho bà con ta đừng phập phồng lo âu nữa. Đó.
Như ở đây là bà con ta làm cua, rồi tôi là xưởng tiện, thì bắt buộc phải sống ở dưới mé sông thôi.
Nếu lên bờ thì đâu có làm ăn được.
Qua khảo sát thực tế của cơ quan chức năng tỉnh Cà Mau, trên địa bàn toàn tỉnh hiện có 27 vị trí sạt lở.
Với tổng chiều dài hơn 37.890 mét, trong đó có 8 vị trí sạt lở rất nguy hiểm.
Với chiều dài hơn 4.790 mét, ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống sinh hoạt, sản xuất, kinh doanh của trên 1.000 hộ dân.
Chỉ riêng tại huyện Nam Căn, từ đầu năm tới nay đã có tới 9 vụ sạt lở đất ven sông, làm ít nhất 16 nhà dân bị hư hỏng.
Đất Cà Mau chúng ta đó là ở.
Là cái vùng đất yếu. Cho nên ven sông mà ở những cái nơi mà nó có cái biên độ triều nước lớn và nước ròng đó là nó lớn.
Đặc biệt là các cái huyện như là Năm Căn, Đầm Dơi, Ngọc Hiển, những cái huyện này đó thì cái biên độ triều nó lớn.
Thì cái tình trạng sạt lở là nó rất dễ xảy ra đối với cái ven sông.
Ở đây nó có thêm một cái chuyện nữa đó là ngoài cái đặc điểm cái vùng đất nó yếu, nó dễ bị sạt lở.
Thì nó có thêm cái chuyện là người dân.
Của chúng ta do cái tập quán.
Trước đây đó là do cái hệ thống đường bộ của chúng ta chưa phát triển.
Người dân chủ yếu giao lưu phát triển kinh tế ven sông Rạch.
Cho nên gắn theo đó nhà ở là ven sông Rạch, làm cho nó gia tăng thêm cái tải ở ven sông.
Khi mà nó có những cái tình huống mưa nhiều, triều cường dâng cao, nước ròng kiệt.
Thì nó sẽ dẫn đến cái tình trạng sạt lở.
Phần lớn những vụ sạt lở xảy ra ở khu vực ven bờ sông.
Nơi giao nhau giữa các nhánh sông lớn, thuận tiện việc kinh doanh, giao thương hàng hóa.
Chính quyền địa phương đã phát đi nhiều cảnh báo vùng nguy hiểm.
Nhưng việc di rời dân ra khỏi vùng sạt lở đang gặp rất nhiều khó khăn.
Bởi những vị trí đó gắn liền với sinh kế của hộ dân.